Trong phiên thảo luận sáng nay tại hội trường về dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Nội dung phong quân hàm cấp tướng đối với giám đốc công an cấp tỉnh đã được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Đại biểu Lê Tấn Tới, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu.
Ủng hộ phương án giám đốc công an tỉnh đều có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng.
Cả nước có 11 địa phương loại 1, đồng nghĩa sẽ có 11 giám đốc công an tỉnh được phong hàm tướng.
Theo quy định của dự thảo luật thì chức danh cục trưởng và giám đốc công an cấp tỉnh là cấp ngang nhau.
Đều được quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm chức vụ cao hơn.
Điều này sẽ mâu thuẫn khi thực hiện công tác luân chuyển cán bộ theo chủ trương của Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Vì cấp tướng mà luân chuyển về địa phương thì sai luật.
Ngược lại, giám đốc công an tỉnh mà luân chuyển làm cục trưởng thì bất hợp lý ở chỗ từ đại tá lên ngay trung tướng.
Cả hai trường hợp này đều không ổn.
Đồng tình với quan điểm của đại biểu Lê Tấn Tới, đại biểu Nguyễn Hữu Cầu nhận định. Quan điểm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an là không làm tăng thêm.
quan điểm của đại biểu lê tân tới đại biểu nguyễn hữu cầu nhận định
Tuy nhiên, tranh luận về ý kiến của các đại biểu về vấn đề này, đại biểu Trần Văn Lâm cho rằng.
Phong quân hàm các cấp phải thể hiện được trình độ, năng lực phẩm chất của cán bộ công an.
Người xứng đáng được phong tướng thì sẽ phong tướng, người nào phẩm chất đến tá thì phong tá.
Công việc nó cực kỳ phức tạp, nó cực kỳ khó khăn.
Có một lãnh đạo cấp tướng về để chỉ đạo giải quyết những cái vấn đề ở địa phương trong cái giai đoạn này.
Nhưng giai đoạn khác, ở địa phương khác, nơi khác, chỗ khác, phức tạp hơn thì lại cần phải có ông tướng ở đến vị trí đấy.
Thì lại có thể điều chuyển đến vị trí đấy.
Chỗ này không cần tướng nữa.
Như vậy thì không thể cứng nhắc rằng là chỗ này nhất quyết phải tướng, chỗ kia nhất quyết phải tá.
Giải trình làm rõ vấn đề đại biểu nêu, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Các ý kiến của đại biểu thảo luận sẽ được ban soạn thảo tập hợp lại.
Nghiên cứu chỉnh lý, tiếp thu một cách nghiêm túc, cầu thị để bảo đảm tính thực tiễn và khả thi khi luật đi vào thực tế.